Ngày hôm qua 22 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã chính thức thông xe và phân luồng tổ chức giao thông tuyến đường số 1.
Thuộc dự án đường BT Chu Văn An, đoạn từ cầu Biêu đường 70 đến đường Nguyễn Xiển.
Cùng với lễ thông tuyến, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức hai chiều riêng biệt cho tất cả các phương tiện lưu thông trên tuyến đường số 1.
Thuộc dự án đường giao thông bao quanh khu tưởng niệm danh nhân Chu Văn An, đoạn từ cầu Bươu đến Nguyễn Xiển và ngược lại.
Mỗi chiều 3 làn ô tô và 2 làn cho xe máy, xe đạp, xe thô sơ.
Theo quy hoạch, đường Sa La Nguyễn Xiển hoàn thành cùng với tuyến đường trục Tây Nam Hà Nội sẽ là con đường nối thẳng.
Từ đường vành đai 3 đến đường Pháp Vân Cầu Giẽ, qua đó giảm tải ùn tắc giao thông cho cung đường Phùng Hưng và Nguyễn Trãi, Trần Phú, Kim Giang.